Triển lãm ô tô quốc tế Bangkok lần thứ 45 đang diễn ra, thu hút nhiều người dân và giới yêu thích ô tô đến tham dự.
Đây là một triển lãm ô tô quốc tế uy tín, có quy mô lớn trong ASEAN, thu hút hàng trăm nghìn người đến dự trong những lần tổ chức trước đây.
Đông đảo các đại diện đến từ ngành công nghiệp ô tô, xe máy của các nước cùng hàng trăm nhà báo quốc tế.
Các chuyên gia về xe hơi và những người có ảnh hưởng trên mạng xã hội đã tham dự chương trình khai mạc triển lãm tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Triển lãm không chỉ làm nổi bật vẻ đẹp, sự sáng tạo, sự đổi mới của ô tô và công nghệ.
Mà còn tạo ra cơ hội kết nối kinh doanh. Trong 50 thương hiệu xe đến từ châu Âu, Nhật Bản, Trung Quốc, Ấn Độ.
Nổi lên sự xuất hiện của tân binh VinFast của Việt Nam.
Gian hàng VinFast đặc biệt thu hút giới truyền thông xe của Thái Lan, phần vì cái tên VinFast còn quá mới mẻ.
Nhưng phần khác do toàn bộ đội hình xe VinFast trình làng lần này đều là xe điện, từ ô tô cho đến xe máy.
Bà Bùi Thị Huệ, đại biện lâm thời Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan khẳng định.
Ngoại giao kinh tế là một nhiệm vụ trọng tâm trong hoạt động đối ngoại của Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Với cả các doanh nghiệp trong nước và nói chung và VinFast nói riêng để đưa cái sản phẩm không những của VinFast và rất nhiều sản phẩm khác của Việt Nam ra thị trường Thái Lan, thế giới nói chung và Thái Lan nói riêng. Với diện tích tới 76.

Đặc biệt tại đây còn có gian trưng bày một số loại xe cổ của Hoàng gia Thái Lan, tạo ra điểm nhấn cho triển lãm.